Qua công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Từ đầu năm 2020 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện hàng trăm vụ việc vi phạm pháp luật, nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là một vụ vận chuyển pháo hoa trái phép mà tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang xử lý, 109 bánh pháo hoa với tổng trọng lượng 185 kg đã bị thu giữ.
Vào dịp cuối năm thì như mọi năm thì là cái số lượng phương tiện và người tham gia giao thông là tương đối phức tạp.
Và lợi dụng cái thời gian này thì cái đối tượng tội phạm là tranh thủ thời gian lợi dụng phương tiện.
Xe khách để vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc và đặc biệt là vận chuyển pháo.
Ngoài ra còn nhiều vụ việc vận chuyển ma túy và hàng lậu khác đã bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và xử lý. Từ đầu năm 2020 đến nay,
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã.
Phát hiện hơn 150 vụ việc vi phạm pháp luật với trên 150 đối tượng liên quan.
Tạm giữ hàng trăm phương tiện vi phạm và nhiều tăng vật.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.